Một số lượng lớn ma túy hồng phiến gồm hơn 1.200 viên và heroin vừa được công an huyện Tuyên Hóa.
Và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình đấu tranh triệt xóa, bắt giữ ba đối tượng có liên quan.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 13 tháng 1 tại thôn Bàu, xã Tiến Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Tổ công tác công an huyện Tuyên Hóa chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Phát hiện và bắt quả tang Trần Văn Đô, sinh năm 1991, trú tại địa phương, đang tàng trữ 179 viên nén hình tròn dạng thuốc tân dược.
Tiến hành khám xét chỗ ở và xe ô tô của Đô, tổ công tác đã thu giữ một túi ni lông bên trong có chứa 10 viên nén hình tròn màu hồng dạng thuốc tân dược.
Và một túi ni lông bên trong có chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Đô khai nhận toàn bộ số đồ vật trên là ma túy mua của Nguyễn Tiến Dũng sinh năm 1974 ở xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng phá án đã phối hợp với công an tỉnh Quảng Bình bắt giữ Nguyễn Tiến Dũng, khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dũng, thu giữ một số tinh bột.
Nghi là heroin và ma túy đá cùng với ba viên nén hình tròn màu hồng dạng thuốc tân dược.
Dũng khai nhận mua ma túy của Nguyễn Thị Ngọc Lan sinh năm 1978, trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Khám xét nơi ở của Lan, công an thu giữ 1.011 viên ma túy tổng hợp cùng với hai gói ni lông màu đen có chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Vụ án đang được điều tra mở rộng.